Tối 20 tháng 4 tại quảng trường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc nhập hai đơn vị hành chính cấp xã thành lập 6 phường thuộc thị xã Chí Linh.
Và thành lập thành phố Chí Linh thuộc tỉnh Hải Dương. Cùng dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đại diện các ban bộ ngành trung ương.
Từ một huyện miền núi, Chí Linh đã vươn lên trở thành thị xã vào năm 2010.
Được công nhận là đô thị loại 3 vào năm 2015.
Những năm qua, Chí Linh đã đạt được những kết quả ấn tượng và toàn diện trên các lĩnh vực.
Kinh tế tăng trưởng nhanh, đạt trên 9%, cơ cấu kinh tế tiếp tục chuyển dịch theo hướng tích cực.
Thu ngân sách đạt hơn 1.000 tỷ đồng một năm, thu nhập bình quân đầu người năm 2018 đạt hơn 75 triệu đồng một người một năm.
Chí Linh là một trong hai đơn vị cấp huyện đầu tiên của tỉnh Hải Dương.
hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2017.
Hoàn thành xây dựng trường chuẩn quốc gia, 100% xã phường đạt chuẩn về y tế.
Chí Linh đã tập trung triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12.
Là đơn vị đầu tiên trong cả nước sáp nhập đơn vị hành chính cấp xã.
Trong không khí trang trọng, Tổng thư ký Quốc hội.
Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc công bố nghị quyết về thành lập thành phố Chí Linh thuộc tỉnh Hải Dương.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trao nghị quyết cho các đồng chí lãnh đạo thành phố Chí Linh.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam trao cờ thi đua xuất sắc của Chính phủ tặng thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.